Tại công ty trách nhiệm hữu hạn LG Electronics Việt Nam Hải Phòng, Bộ Công an phối hợp với thành phố Hải Phòng tổ chức diễn tập phương án chữa cháy, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ nhằm nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu và công tác phối hợp giữa các lực lượng các địa phương, chủ động xử lý tình huống cháy nổ phức tạp có thể xảy ra trong các khu công nghiệp.
Hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn, Bộ Công an, Công an, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hải Phòng, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội, Quảng Ninh cùng lực lượng phòng cháy chữa cháy quân khu 3, Công an các tỉnh Thái Bình, Hải Dương và lực lượng tại chỗ được huy động cùng hơn 100 phương tiện chữa cháy các loại đã tham gia trong các giai đoạn diễn tập chữa cháy, tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ, xử trí cấp cứu.
Buổi diễn tập góp phần nâng cao ý thức, trách nhiệm của các cấp, các ngành, địa phương, doanh nghiệp đối với công tác phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn, tăng cường khả năng thường trực, sẵn sàng ứng phó với các tình huống cháy nổ, tai nạn, sự cố của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ, đánh giá và nâng cao khả năng chỉ huy, điều hành, phối hợp và huy động các lực lượng, phương tiện, sẵn sàng ứng phó kịp thời với các vụ việc bất ngờ có thể xảy ra.